Cây mía là loại cây quen thuộc với người dân Việt Nam.
Cây mía thuộc loại cỏ, có sức sống tốt, thích nghi được nhiều loại khí hậu.
Là một trong các cây nguyên liệu quan trọng của ngành công nghiệp chế biến đường, làm thuốc.
Ở nước ta, mía là cây nguyên liệu duy nhất để chế biến đường ăn.
Và được trồng nhiều ở miền Bắc, Bắc miền Trung, Duyên Hải miền Trung, Tây Nguyên, Đông Nam Bộ và đồng bằng sông Cửu Long.
Mía là cây nhạy cảm với ánh sáng và đòi hỏi cao về ánh sáng.
Thiếu ánh sáng, mía phát triển không tốt và hàm lượng đường thấp.
Cây mía cần tối thiểu là 1.200 giờ nắng, tốt nhất là trên 2.000 giờ.
Cây mía cần nhiều nước nhưng lại là cây sợ úng nước.
Nó có thể phát triển tốt ở những vùng có lượng mưa từ 1.500 mm một năm.
Giai đoạn sinh trưởng của mía yêu cầu lượng mưa từ 100 đến 170 mm một tháng.
Khi chín cần khô ráo để có tỷ lệ đường cao, tốt nhất thời gian khô ráo trước thu hoạch.

Mía thuộc loại cây không kén đất và có thể trồng trên nhiều loại đất khác nhau, từ 70% sét đến 70% cát.
Tuy nhiên, đất thích hợp nhất cho mía là những loại đất xốp, tầng canh tác sâu, có độ phì cao, giữ ẩm tốt và dễ thoát nước.
Người ta có thể trồng mía có kết quả trên cả những nơi đất sét rất nặng cũng như trên đất than bùn, đất hoàn toàn cát, đất chua mặn, đất đồi, khô hạn và ít màu mỡ.
Điều quan trọng là đất trồng phải có tầng canh tác dày, độ thoáng nhất định và độ pH không quá chua.
Cũng như không quá kiềm, nhỏ hơn 4 và lớn hơn 9.
pH thích hợp là từ 5,5 đến 7,5, độ dốc địa hình không vượt quá 15 độ, đất không ngập úng thường xuyên.
Những vùng đất đai bằng phẳng, cơ giới và vận tải tương đối thuận lợi đều có thể bố trí trồng mía tốt.
Những vùng địa bàn có độ dốc cần bố trí các rãnh mía theo đường đồng mức để hạn chế xói mòn, rửa trôi đất.
Ngành trồng mía chỉ có thể cho hiệu quả kinh tế cao khi hình thành những vùng chuyên canh có quy mô lớn. Một màu xanh hoặc vàng mọng nước, một mùi thơm dịu.
Úc, Hoa Kỳ. Có một điểm chung dễ nhận thấy giữa các vùng trồng được quả kiwi.
Đó đều là những quốc gia có nền nông nghiệp thịnh vượng với trình độ kỹ thuật cực cao.
Từ năm 2011, quả kiwi được xếp vào top những loại quả an toàn nhất thế giới.
Các nghiên cứu khoa học được thực hiện ở Ý cho 18.000 trẻ em từ 6 đến 7 tuổi.
Đã minh chứng về các lợi ích của kiwi đối với đường hô hấp.
Những trẻ em thường ăn từ 5 đến 7 phần ăn có chứa các loại trái cây thuộc họ cam quýt.
Kết hợp với kiwi mỗi tuần sẽ có tỷ lệ mắc bệnh hen suyễn thấp hơn 40.
So với những trẻ em chỉ ăn thực phẩm cùng loại chỉ một lần trong tuần.
Quả kiwi được gọi là một loại siêu trái cây.
Một trái kiwi cung cấp cho bạn các loại vitamin, khoáng chất, calo.
có trong hơn hai mươi bảy các loại trái cây phổ biến nhất

Nó được xếp hạng đầu các loại trái cây có hàm lượng dinh dưỡng cao.
Kiwi là nguồn chất xơ, kali, acid folic, vitamin C và E.
Chất chống oxy hóa tuyệt vời, có thể ngăn ngừa táo bón và tiêu chảy.
Cũng như những vấn đề về ruột khác.
Kiwi cũng rất giàu vitamin E nên có khả năng làm giảm bớt.
Xóa mờ nếp nhăn và giảm tác hại của tia cực tím, tác nhân gây ung thư da.
Ngoài ra, nguồn vitamin E trong kiwi được biết đến như chất chống oxy hóa.
Có tác dụng bảo vệ da khỏi tình trạng thoái hóa.